So sánh các chỉ số về lợi nhuận trên doanh thu, lợi nhuận trên tài sản, lợi nhuận trên vốn.
Thì các doanh nghiệp nông lâm thủy sản đều cao hơn so với doanh nghiệp nói chung.
Thế nhưng tỷ lệ đầu tư vào nông nghiệp nông thôn vẫn còn rất thấp.
Lâu nay khi nói đến doanh nghiệp đầu tư vào lĩnh vực nông nghiệp.
Người ta chỉ nhắc đến những khó khăn từ rủi ro thiên tai, dịch bệnh.
Ít ai biết về hiệu quả kinh doanh, các chỉ số phản ánh hiệu suất sinh lời của các doanh nghiệp nông sản.
Còn cao hơn so với doanh nghiệp trong các lĩnh vực khác.
Đơn cử, hiệu suất sinh lời trên doanh thu của các doanh nghiệp nông lâm thủy sản thường đạt 10,6.
So với các doanh nghiệp nói chung chỉ đạt trên bốn.
vậy vì sao tổng vốn đầu tư vào nông sản so với tổng vốn đầu tư xã hội có tỷ lệ giảm dần trong thời gian qua
Đây là ngành có lợi thế nổi trội.

Đầu tư vào nông sản so với tổng vốn đầu tư xã hội có tỷ lệ giảm dần trong thời gian qua, hiện chỉ trên 5%. Số lượng doanh nghiệp nông lâm thủy sản chỉ chiếm khoảng hơn.
từ mức một sáu mươi một năm hai nghìn bảy xuống còn chín mươi sáu năm hai nghìn mười bốn

Những cái cơ chế thì không thiếu, đủ và có thể thừa là khác.
Nhưng thực ra là người làm nghiệp nông thôn chưa được hưởng, chưa được hưởng nhiều.
Tôi chỉ dẫn chứng cái nghị định 210.
Sau khi Nghị định 210 ra đời cách đây khoảng 3 năm, cứ tưởng chừng như là nông nghiệp nông thôn sẽ được lột xác.
Mà thực ra đến giờ phút này, một cái thực tế là nó không vào được cuộc sống.
Ghi nhận những khó khăn từ thực tế của các doanh nghiệp chia sẻ.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết sẽ sớm chỉnh sửa.
Hoàn thiện các cơ chế chính sách để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp.
Trong đó có Nghị định 210.
Thủ tướng đã giao nhiệm vụ cho các ngành phải tập trung trong thời gian ngắn.
Nghiên cứu chỉnh sửa cái nghị định 210 là một cái nghị định tương đối quan trọng.
Tập trung những chính sách ưu tiên đối với các doanh nghiệp vào khu vực nông nghiệp.
Trong đó có cái lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, nông nghiệp công nghệ sạch.
Thì hiện nay là Bộ Kế hoạch Đầu tư được giao nhiệm vụ.
Đang phối hợp cùng chặt chẽ cùng Bộ Nông nghiệp và một số bộ ngành khác.
Trong một cái thời gian ngắn sẽ chỉnh sửa, tham mưu để Thủ tướng Chính phủ có thể ban hành được cái nghị định mới này.
Bên cạnh đó, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng tiến tới xây dựng hệ thống thông tin.
Theo dõi, phản hồi kiến nghị của doanh nghiệp, xây dựng đội ngũ chuyên nghiệp.
Xúc tiến và chăm sóc nhà đầu tư, xây dựng chương trình liên kết đầu tư.
Theo chuỗi giá trị đối với sản phẩm chủ lực quốc gia.
Cùng với việc xây dựng các chính sách hỗ trợ.
Cần chọn ra sản phẩm thế mạnh cũng như tạo liên kết để xây dựng thương hiệu.
Qua đó tăng khả năng cạnh tranh cũng như giá trị xuất khẩu cho nông sản Việt Nam.
Nội dung này được đề cập tại một diễn đàn về nông nghiệp vừa được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành nông nghiệp Việt Nam hiện có 10 sản phẩm nông lâm thủy sản xuất khẩu chính.
Tuy nhiên, 90% nông sản của Việt Nam vẫn xuất khẩu dưới dạng thô.
Kim ngạch còn thấp do giá trị xuất khẩu thấp hơn các sản phẩm cùng loại của nhiều nước khác.
Hiện nay nhiều doanh nghiệp đã chịu khó nghiên cứu thị trường, phát triển sản phẩm mới.
Áp dụng các chiến lược tiếp cận thị trường bài bản.
Một số địa phương đã hình thành vùng chuyên canh, sản xuất tập trung lớn cho các sản phẩm thế mạnh.
Dù vậy, quy mô diện tích còn nhỏ lẻ, manh mún, sản phẩm chưa đồng nhất.
Chưa thật sự có được vùng chuyên canh đúng nghĩa, đồng thời yếu trong liên kết chuỗi giá trị, liên kết vùng, miền.
Trong năm 2017, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ triển khai xây dựng.
Chương trình phát triển thương hiệu nông sản chủ lực đến năm 2020.
Nhằm xác định cụ thể các sản phẩm nông sản chủ lực định hướng xây dựng thương hiệu, xây dựng chỉ dẫn địa lý, nhãn mác.
Sau lũ, nông dân tỉnh Phú Yên đang khẩn trương cải tạo đất, vệ sinh đồng ruộng, diệt chuột bắt trứng và ốc bươu vàng.
Tận dụng tối đa nguồn phân hữu cơ tại chỗ để gieo xạ hơn 26.500 ha lúa đông xuân vụ 20.
Phấn đấu đạt tổng sản lượng 190.000 tấn lúa, tăng khoảng 6.000 tấn so với vụ trước.
Để chu kỳ sinh trưởng của cây lúa thích ứng với điều kiện thời tiết.
Ngành nông nghiệp tỉnh Phú Yên yêu cầu chính quyền các địa phương và hộ sản xuất.
Đẩy nhanh tiến độ làm đất, vệ sinh đồng ruộng ngay sau khi nước cạn.
Tuân thủ quy trình sản xuất lúa vụ đã được các cơ quan chuyên môn khuyến cáo.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Dự kiến lịch gieo xạ lúa đông xuân bắt đầu từ ngày 20 tháng 12 năm 2016 và kết thúc vào ngày 10 tháng 1 năm 2017.
Nhưng do mưa lũ kéo dài đã làm trễ thời vụ, vì vậy nông dân cần sử dụng bộ giống có thời gian sinh trưởng dưới 110 ngày.
Với 7 loại giống chủ lực như bi 2, bi 1, ml 213, dd v.
OM 26952, ML 48 và ML 49, tăng tỷ lệ sử dụng các giống đạt tiêu chuẩn từ 32% lên 50% diện tích.
Hiện nay công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy nông Đồng Cam, tỉnh Phú Yên.
Đang khẩn trương hoàn thành sửa chữa, nâng cấp hệ thống kênh mương.
Chủ động máy bơm công suất lớn, bổ sung nước tại những vùng thường xảy ra khô hạn.
Phối hợp với chính quyền địa phương vận động nông dân sử dụng nước tiết kiệm.
Bảo đảm cung cấp đủ nước tưới cho gần 17.800 hectare lúa đông xuân.
Chiếm hơn 67% diện tích toàn tỉnh.
Những ngày qua trên địa bàn tỉnh Ninh Thuận liên tiếp có mưa làm hàng trăm hecta nho bị thiệt hại nặng nề.
Tuy nhiên, nhờ phương pháp bao trùm quả, nhiều nông dân vẫn thu hoạch nho vào mùa mưa và bán với giá cao hơn.
Cách làm này vừa tạo ra sản phẩm nho sạch, vừa phòng tránh được bệnh thán thư gây hư hại quả nho vào mùa mưa.
Đây là lần đầu tiên anh Dương Thanh ở KP 4, phường Văn Hải, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm.
Áp dụng phương pháp bao trùm quả như thế này, nên một xào nho của gia đình anh Thanh lúc liều quả chín.
Và không bị bệnh thán thư gây hại trong mùa mưa như trước đây.
Ở thời điểm này, nhiều vườn nho khác bị bệnh thán thư gây hại, nếu có thu hoạch thì chỉ bán nho với giá từ 15 đến 20 nghìn đồng một kg.
Nhưng nho của gia đình anh Thanh thì bán với giá gấp đôi.
Theo như tôi thấy là cái chương trình bao trái này nói chung ở Ninh Thuận này là nó có một cái lần đầu tiên. Nói chung bao trái là mình thấy cái chương trình của bao trái là trong cái chùm của trái nho là nó lớn, mà nó to nữa, mà mưa thì nó không có nứt. Mà cái trái là nó to hơn cái trái ở ngoài có 70, nên lượng mẫu mã nó rất là đẹp.
Khi sử dụng bao trùm quả trước khi thu hoạch từ 1 đến 2 tháng thì bệnh thán thư không thể gây hại đến nho.
Nên quả nho chín không bị nứt như trước đây. Sau khi cắt quả nho trên giàn, chúng ta có thể ăn tươi ngay.
Nó có rất chi là có lợi, đặc biệt là trong mùa mưa. Đối với trong mùa mưa thì như chúng ta biết là trong mùa mưa thì cái hiện tượng mà nứt trái.
Nứt trái đối với.
Trên các cái giống nho, đặc biệt là giống nho đỏ, nho Cát Nan thì nó rất là nhiều.
Nếu các cái vườn mà không bao trái thì các cái mưa xuống là nứt trái, là có những gian nó nứt tới 100%.
Phần lớn là nứt trái rất nhiều.
Thì nhưng mà đối với bao chùm nho thì khi mà chúng ta bao chùm nho thì là không có tiếp xúc với mưa.
Khi mưa không có tiếp xúc với chùm nho, thành ra là cái tỷ lệ mà nứt trái là hầu như không có.
Nên là đảm bảo được cái năng suất, giữ cái năng suất trong mùa mưa.
Với giải pháp bao trùm quả.
Đã và đang mở ra hướng tích cực để người trồng nho Ninh Thuận không còn bị thiệt hại trong mùa mưa.
Đồng thời là bước ngoặt để nông dân chuyển sang sản xuất nho sạch.
Góp phần xây dựng thương hiệu và nâng cao giá trị quả nho trên thị trường trong tương lai.
Những trận mưa lũ liên tiếp đang gây ra khó khăn rất lớn cho người dân đang sống dựa vào các sản phẩm nông nghiệp.
Và lúc này, trong khi vẫn phải gắng sức để gượng dậy sau những cơn lũ vừa qua.
Thì người dân các tỉnh ven biển miền Trung lại phải chuẩn bị đối phó với cơn bão số 10.
Hay còn gọi là bão Nokten đang tiến vào Biển Đông.
Hồi 19 h ngày 25 tháng 12, vị trí tâm bão Nóc Ten ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông trên khu vực miền trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão cấp 15, 16, tức là khoảng từ 165 đến 200 km một giờ.
giật trên cấp 17. Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 19 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,0 độ Vĩ Bắc, 119,9.
độ kinh đông trên vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão cấp 12, cấp 13, tức là khoảng từ 120 km đến 150 km một giờ.
giật cấp mười bốn mười năm
Như vậy khoảng tối và đêm ngày 26 tháng 12, bão Nóc Ten có khả năng đi vào Biển Đông.
Vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 8 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 12,0 độ vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 115,0.
Độ kinh đông. Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được 20 km.
Đến 19 h ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,5 độ vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách đảo song tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 360 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp mười.
Tức là khoảng từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 12.
Trong 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu nhanh thành áp thấp nhiệt đới.
Tiếp theo chương trình.
Chung quanh dự án thu phí ô tô vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Vai trò những giá trị tiến bộ của tín ngưỡng dân gian trong quá trình xây dựng con người Việt Nam.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm dự kiến đề xuất thu phí ô tô vào nội đô trong năm 2017.
Đề xuất này hiện đang gây ý kiến trái chiều trong dư luận.
Trên thực tế, đề án thu phí ô tô vào trung tâm đã được Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận từ năm 2012.
Song vì nhiều lý do chưa thể triển khai được.
Trước tình hình ùn tắc giao thông ngày càng diễn biến phức tạp như hiện nay.
Theo Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, dự án này cần triển khai trong năm 2017 để giải quyết vấn nạn ùn tắc.
Tuy nhiên, đề xuất này vẫn chưa nhận được sự đồng tình từ nhiều người dân sử dụng ô tô để đi lại.
Xe giờ nó đủ thứ phí hết trơn, đủ thứ thuế hết trơn á, nếu mà thu thêm cái phí đó nữa thì nó không có hợp lệ với xe.
Lúc nào trong thành phố cũng ùn tắc hết, giờ có thu phí đó cũng vậy à, nó cũng kẹt là kẹt.
Tất cả các xe hơi thành phố này mình đã đóng phí quá nhiều rồi, như đủ loại phí hết.
Ví dụ như phí bảo trì đường bộ chẳng hạn, rồi xăng bình ổn xăng chẳng hạn, rồi nói chung là nhiều loại phí lắm.
Theo ý tôi là nếu mà thu phí vào xe vào thành phố này là hơi khó khăn.
Tuy nhiên, đề xuất cũng nhận được không ít ý kiến ủng hộ bởi người dân đều mong muốn có giải pháp.
Kéo giảm nạn ùn tắc giao thông đang ngày càng diễn biến trầm trọng hơn tại thành phố.
Nhiều tài xế cho rằng bên cạnh việc thu phí.
Thành phố cần bố trí bãi đậu xe thông thoáng, hợp lý để người điều khiển ô tô không phải vất vả khi đi vào nội đô.
Thu phí trong thành phố thì cũng được chứ không phải là không được.
Nhưng mà phải bố trí cái chỗ đậu, thí dụ như thu phí vào thành phố là một lần.
Nhưng mà bố trí cái chỗ đậu trong thành phố này thì nó sẽ bớt kẹt xe đi.
Chứ còn nếu mà thu phí mà không bố trí chỗ đậu, bây giờ thành phố không có chỗ đậu, chỉ có chỗ dừng thôi.
Để mà triển khai cái dự án này thì đòi hỏi thì cũng sẽ tốn.
Thời gian. Cụ thể chúng tôi cũng phải hoàn chỉnh lại, cập nhật lại tình hình giao thông hiện nay.
Xây dựng cái mô hình mô phỏng cái việc mà hạn chế đối là cái phương tiện như vậy.
Đánh giá trước và sau khi thực hiện như thế nào, tình hình giao thông cải thiện hay không.
Cái nữa là cũng phải hoàn chỉnh lại cái pháp lý.
Pháp lý đối với cái dự án này.
Sau đó thì cũng sẽ lấy ý kiến của các nhà khoa học.
Các nhà chuyên môn và các tổ chức có liên quan và kể cả các người dân cái phạm vi bị ảnh hưởng nữa.
Với tổng mức đầu tư dự kiến là 1.200 tỷ đồng, dự án dự kiến hoàn chỉnh và đi vào hoạt động trong quý 3 năm 2015.
Sở Giao thông Vận tải hiện đã chuẩn bị 35 cổng thu phí được bố trí trên các tuyến đường như Võ Văn Kiệt, Nguyễn Văn Trỗi.
Tuyến đường Hoàng Sa dọc kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Trung tâm điều hành quản lý hệ thống thu phí cũng sẽ được thành lập ngay sau khi có quyết định chính thức của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa thông báo chủ trương sắp xếp điều chuyển luồng tuyến vận tải hành khách liên tỉnh bằng ô tô trên địa bàn.
Các tuyến xe khách sẽ được hoán đổi, điều chuyển từ bến trung tâm Hà Nội ra ngoại thành và ngược lại.
Nhằm tạo thuận tiện cung đường và tránh ùn tắc trong khu vực nội đô.
Theo đó, Sở điều chuyển các tuyến của tỉnh Đắk Lắk, Gia Lai, Hà Tĩnh, Nam Định, Nghệ An, Thái Bình, Thanh Hóa, Ninh Bình.
Đang hoạt động tại bến xe Mỹ Đình, Gia Lâm, Yên Nghĩa, Sơn Tây, Trôi, Phùng chuyển về bến xe nước ngầm.
Các tuyến của tỉnh Bắc Cạn, Cao Bằng, Hà Giang, Lai Châu, Lào Cai, Phú Thọ, Quảng Ninh, Thái Nguyên, Tuyên Quang, Vĩnh Phúc, Yên Bái.
Đang hoạt động tại bến xe nước ngầm, Giáp Bát, Yên Nghĩa chuyển về bến xe Mỹ Đình.
Các tuyến của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Đắk Nông, Điện Biên, Hòa Bình, Kon Tum, Sơn La, Thanh Hóa, các huyện Cẩm Thủy, Ngọc Lặc, Quán Lào, Thọ Xuân, Yên Cát.
Theo đường Hồ Chí Minh đang hoạt động tại các bến xe Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm, nước ngầm chuyển về bến xe Yên Nghĩa.
Các tuyến của tỉnh Bắc Giang, Lạng Sơn đã hoạt động tại các bến xe Yên Nghĩa, Nước Ngầm, Sơn Tây chuyển về bến xe Gia Lâm.
Thời gian thực hiện điều chuyển từ ngày 2 tháng 1 năm 2017.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hà Giang phối hợp với Công ty Cổ phần An Khang tổ chức lễ công bố quyết định bến xe khách loại 1 thành phố Hà Giang.
Bến xe đi vào hoạt động sẽ đáp ứng các điều kiện để phục vụ nhu cầu đi lại của nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp vận tải mở rộng sản xuất kinh doanh, đáp ứng nhu cầu vận tải hiện đại trong thời gian tới.
Đồng thời giảm thiểu ùn tắc giao thông trong các tuyến đường nội thị, góp phần ổn định giao thông đô thị.
Tạo điểm nhấn về kiến trúc đô thị, đáp ứng nhu cầu phát triển trong tương lai của thành phố Hà Giang.
Để bến xe khách hoạt động hiệu quả, công ty cổ phần An Giang phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Giang cũng cần tăng cường tuần tra.
Kiểm soát, xử lý vi phạm đối với phương tiện vận tải khách, thường xuyên kiểm tra các hạng mục phòng cháy.
Chữa cháy và phương án phòng cháy chữa cháy cứu hộ cứu nạn đối với bến xe mới.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh vừa quyết định giao cho vụ công nghiệp nặng là đơn vị chủ trì thuê công ty tư vấn nước ngoài.
Để đánh giá nhìn nhận khách quan trong việc xây dựng quy hoạch của ngành thép.
Theo dự thảo quy hoạch hệ thống sản xuất thép đến năm 2025, định hướng đến năm 2035 mới được Bộ Công Thương phê duyệt.
Đơn vị tư vấn nước ngoài, ngoài có trách nhiệm làm rõ xu hướng phát triển ngành thép thế giới và khu vực.
Còn phải đánh giá khả năng cạnh tranh của ngành thép Việt Nam so với khu vực và trên thế giới.
Cũng như việc lựa chọn nhà thầu, công nghệ và đánh giá tác động về môi trường.
Thời gian hoàn thành dự thảo đề án là trong quý 2 năm 2017.
So với dự thảo lần 1, ở dự thảo lần 2, Bộ Công Thương đã loại bỏ 12 dự án có quy mô nhỏ.
Hoạt động kém hiệu quả, chưa triển khai hoặc do địa phương đề xuất.
Trên cơ sở các ý kiến đóng góp, Bộ Công Thương sẽ hoàn thiện dự thảo lần 3 để báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét.
Quyết định hoàn thiện dự thảo quy hoạch ngành thép để trình Thủ tướng xem xét vào quý 4 năm 2017.
Sau 50 năm cống hiến cho nền âm nhạc nước nhà.
Nhạc sĩ Phó Đức Phương đã quyết định đánh dấu chặng đường hoạt động nghệ thuật của mình bằng một chương trình nghệ thuật riêng.
Ngày 29 tháng 12 tới, tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Mỹ Đình, Hà Nội.
Khán giả thủ đô sẽ được đắm mình trong không gian nghệ thuật mang tên Trên đỉnh Phù Vân.
Hơn 20 ca khúc nổi bật nhất trong suốt chặng đường 50 năm sáng tác của ông sẽ được trình diễn làm ba phần.
Gồm phần 1 Thuở ban đầu, phần 2 có tên Tiếng gọi bốn phương, nhập cuộc, đường đời rong ruổi.
Phần 3 với chủ đề Trở về bản thể, nguồn cội và tâm linh.
Gần 15 năm là dành toàn bộ tâm sức, thời gian và trí tuệ nữa và cảm xúc nữa cho vấn đề bảo vệ quyền tác giả âm nhạc.
Thì quả thật là tôi.
Là không có điều kiện để mà tiếp tục sáng tác.
Thì tôi thấy là mình cần phải có một chương trình ca nhạc riêng.
Thì không phải là tôi cần mà những người yêu nhạc.
Cần thêm nữa là những người yêu nhạc Phó Đức Phương cứ thúc giục.
Mà nó còn là sự thúc giục của đời sống nữa.
Bởi vì thời gian không chờ đợi ai mãi được.
Vả lại thì mình vẫn còn nhiệt huyết.
Cho nên phải làm trong năm nay bằng mọi giá.
Với sự đầu tư công phu.
Và tâm huyết về cả nội dung và hình thức.
Live show lần này có ý nghĩa vô cùng đặc biệt.
Không chỉ với nhạc sĩ Phó Đức Phương.
Mà còn là cơ hội để những người yêu nhạc được sống và hòa mình trong những tác phẩm của ông.
Bên cạnh những ca sĩ đã thành danh với dòng nhạc của Phó Đức Phương.
Thì trong live show lần này, khán giả sẽ được trải nghiệm những cảm xúc mới lạ.
Qua sự thể hiện và làm mới của những ca sĩ lần đầu hát nhạc của ông như.
Bằng Kiều, Thu Phương, nghệ sĩ ưu tú Thanh Ngoan.
Dàn là ca sĩ nghệ sĩ của trong chương trình này đấy.
Thì vô cùng đa dạng.
Trước hết là bởi vì cái sự đa dạng của tác phẩm.
Thứ hai là vì vừa lý do là vì khán giả.
Cho nên là cuối cùng là cái chương trình này đấy.
Thì các diễn viên hết sức đa dạng.
Tóm lại thì tôi gửi gắm ở đây, tôi chỉ mong là tôi sẽ là lần đầu tiên.
Sẽ cho các khán giả yêu nhạc nói chung.
Và những các khán giả mà đã từng yêu nhạc của Phó Đức Phương.
Một đêm diễn.
Mà nó ít sai sót nhất.
Vừa là giải trí mà lại vừa chìm đắm vào không gian nghệ thuật âm nhạc.
Mà nó có phải nói rằng nó có một chút khác biệt.
Live show trên đỉnh Phù Vân được xem là một câu chuyện được viết bằng âm nhạc.
Thể hiện những gì đặc trưng nhất, chắt lọc và phổ quát nhất.
Con đường hoạt động nghệ thuật 50 năm của nhạc sĩ Phó Đức Phương.
Kể từ năm 1966 đến nay.
Đây hứa hẹn là một sản phẩm âm nhạc đáng xem nhất trong năm.

Mới đây, Tỉnh ủy Hà Giang phối hợp với Ban Dân vận Trung ương.
Tổ chức hội thảo vai trò những giá trị tiến bộ của tín ngưỡng dân gian.
Trong quá trình xây dựng con người Việt Nam thời kỳ mới ở tỉnh Hà Giang.
Phát biểu khai mạc tại hội nghị, đồng chí Triệu Tài Vinh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy đã nêu bật vai trò, vị trí.
Và những giá trị tiến bộ của tín ngưỡng dân gian trong quá trình xây dựng.
Con người Việt Nam thời kỳ mới ở tỉnh Hà Giang thời gian vừa qua.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã quan tâm chỉ đạo, triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các chỉ thị, nghị quyết của Trung ương về bảo tồn và phát huy các giá trị.
Văn hóa tín ngưỡng dân gian, đồng thời quan tâm chỉ đạo công tác tôn giáo.
Do vậy trên địa bàn tỉnh không xuất hiện điểm nóng về tôn giáo.
Đồng thời Hà Giang cũng lưu giữ đầy đủ, nguyên vẹn các giá trị bản sắc văn hóa dân tộc.
Điều này đã góp phần không những làm ổn định tình hình mà còn góp phần phát triển du lịch.
Sự hình thành và phát triển hoạt động của mô hình hội nghệ nhân gian.
Sự hình thành và phát triển hoạt động của mô hình hội nghệ nhân dân gian.
Đã góp phần tăng cường công tác quản lý nhà nước đối với các hoạt động tín ngưỡng dân gian.
Của các dân tộc, phát huy được giá trị văn hóa của các dân tộc đang dần mai một.
Giữ gìn an ninh trật tự, tăng cường khối đại đoàn kết dân tộc, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, xây dựng làng mới, nông thôn mới.
Huyện Phú Xuyên, Hà Nội được nhớ đến với nghề làm cối xay tre.
Nhưng ít ai biết, gắn liền với nghề truyền thống đó, người dân trong làng còn sở hữu thứ ngôn ngữ có một không.
Ấy là tiếng lóng đa chất, loại hình ngữ văn truyền khẩu đã được nhận diện là di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Theo những người lớn tuổi ở Đa Chất, thứ tiếng lóng đặc biệt ở đây có từ mấy trăm năm trước.
Làng đa chất xưa nằm ở vùng chiêm trũng, quanh năm mất mùa cho nên ngoài nghề nông.
Đàn ông trong làng còn có nghề đóng cối xay lúa bằng tre.
Và tiếng lóng sinh ra để phục vụ cho những người thợ cối trong quá trình làm nghề.
Phải đi nay đây mai đó, vừa để giữ bí mật nghề nghiệp, vừa để bảo vệ nhau, lại không mất lòng người nước ngoài. Chẳng hạn như phó cả phó hai tôi ông này lên thì ngày xưa hay trộm cắp nhiều. Thì.
Tôi đi sau, ông này đi trước thì nhìn cái thằng nó móc túi, phải nói tiếng lóng.
Là cẩn thận có xảo tớp hách lại phải giữ cái ví đằng này. Đấy là cũng có một cái tác dụng lớn như thế.
Hay là cái thằng cha nó định là đánh mình thì bảo chuẩn bị cái sảo nó đóp mình đấy, cũng là để biết.
Thứ ba là vào trong gia đình, gia chủ, cái nhà nào đối xử tốt thì bảo là sấn êm, tức là làm tốt cho người ta.
Tiếng lóng làng Đa Chất được nói theo cách cấu tạo tiếng Việt bình thường.
Ghép các từ lại với nhau cũng có chủ ngữ và vị ngữ, có thể nói cả câu tiếng lóng hoặc nói xen lẫn cả từ tiếng Việt.
Lúc ở nhà thì không sao, nhưng lúc có khách hay đi ra ngoài xã hội mới thấy tầm quan trọng của tiếng lóng.
Người ta gọi đây là một cái ngôn ngữ cổ, nhưng mà tôi thì tôi không nghĩ đây là một ngôn ngữ cổ.
Mà đây là một cái sự sáng tạo ngôn ngữ từ tiếng Việt với lại các cái quy ước thông tin trong đời sống.
Để thành một cái quy ước riêng cho cộng đồng của mình.
Nhưng cái quan trọng ở trong đó nó chứa đựng cái văn hóa của người thợ đóng cối.
Nó nói lên cái câu chuyện nghề nghiệp của họ, nói lên cái đời sống của họ và cái ứng xử của họ. Đấy chính là giá trị di sản.
Trung tâm Nghiên cứu và Phát huy Giá trị Di sản Văn hóa đã thống kê được 314 từ và cụm từ tiếng lóng.
Ghi lại 35 ngữ cảnh sử dụng tiếng lóng của người đa chất.
Các cháu tuổi trẻ bây giờ thì lại là không có trường lớp mà là không ai động viên các cháu để mà các cháu gìn giữ đấy là cái tiếng lóng này.
Cho nên là các cháu là cũng không được có người giới thiệu và người truyền bá lại, cho nên là nó sẽ mai một đi.
Tuy nhiên, theo thời gian, cùng với sự biến mất của nghề đóng cối, tiếng lóng đa chất cũng dần mai một.
Đến nay, những người có thể nói sành sỏi ngôn ngữ này trong làng chỉ còn khoảng 20 người và ai cũng đã tuổi cao sức yếu.
Thanh niên và trẻ con thì hầu như không hiểu.
Nghiên cứu, kiểm kê, thậm chí là ghi âm, thu đĩa lại là những biện pháp đã được ngành văn hóa triển khai để bảo tồn di sản tiếng lóng đa chất.
Tuy nhiên, ai cũng hiểu rằng đó chỉ là những biện pháp tạm thời.
Tiếng lóng phải được trao quyền trong cộng đồng thì mới có thể gìn giữ được.
Tuy nhiên, trao quyền cho ai, cơ chế thế nào thì vẫn còn là câu hỏi người đa chất đang tìm câu trả lời.
Các bạn đến với phần tin thời sự quốc tế. Nga tổ chức quốc tang cho các nạn nhân vụ rơi máy bay Tu-154. Chống biến đổi khí hậu biến lời nói thành hành động.
Hôm nay 26 tháng 12, Nga sẽ tổ chức quốc tang cho các nạn nhân vụ tai nạn máy bay Tu-154 vừa rơi tại vùng Biển Đen.
Tuyên bố này được đưa ra sau khi Bộ Quốc phòng Nga xác nhận không còn ai sống sót trong vụ tai nạn thảm khốc này.
Phát biểu trước báo giới, Tổng thống Nga Vladimir Putin khẳng định nguyên nhân vụ tai nạn sẽ được điều tra kỹ lưỡng.
Thân nhân của những người thiệt mạng sẽ được hỗ trợ.
Trước hết tôi xin bày tỏ lời chia buồn chân thành nhất.
Tới gia đình của các nạn nhân thiệt mạng trong vụ tai nạn máy bay trên Biển Đen.
Chính phủ đã yêu cầu thành lập Ủy ban Chính phủ về điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Do Bộ trưởng Giao thông Vận tải Maxim Sokolov đứng đầu. Nguyên nhân vụ tai nạn sẽ được điều tra triệt để.
Đồng thời chính phủ sẽ hỗ trợ các gia đình của những người thiệt mạng.
Ngày quốc tang sẽ được tổ chức tại Nga vào ngày 26 tháng 12.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Maxim Sokolov đã bay tới Sochi để tiến hành công việc.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết toàn bộ trên máy bay có 92 người.
và hiện đã tìm thấy 10 thi thể.
Cơ quan giám định Bộ Y tế Nga đã cử nhân viên tới Sochi để tiến hành nhận dạng các nạn nhân.
Bộ Quốc phòng Nga cũng cho biết đang tiến hành một chiến dịch tìm kiếm cứu hộ quy mô trên Biển Đen.
Để tìm kiếm thi thể các nạn nhân trong vụ tai nạn máy bay cũng như các mảnh vỡ của chiếc máy bay gặp nạn.
Liên minh Bàn đoàn kết dân chủ gọi tắt là MUD đối lập tại Venezuela vừa tuyên bố chưa có kế hoạch.
Nối lại đàm phán với chính phủ nước này trong tháng Giêng tới để tìm cách giải quyết.
Cuộc khủng hoảng chính trị trầm trọng hiện nay.
Đại diện Liên minh Bàn đoàn kết Dân chủ MUD đối lập Venezuela cho biết sẽ không quay lại bàn đàm phán.
Với chính phủ vào tháng Giêng tới do chưa có đủ điều kiện cần thiết.
Tuyên bố này được MUD đưa ra nhằm đáp lại lá thư từ Tòa Thánh Vatican, bên trung gian hòa giải.
Kêu gọi nối lại đàm phán vào ngày 13 tháng 1 tới.
MUD cho rằng Vatican đã đưa ra một thời hạn để người dân Venezuela quyết định tương lai của mình.
Và không nên chậm trễ hơn nữa.
Tuy nhiên, do một số yêu cầu của.
Ud chưa được đáp ứng, nên việc nối lại đàm phán với chính phủ vào lúc này là điều không thể.
Điều kiện chính mà phe đối lập đặt ra để trở lại bàn đàm phán là chính phủ phải cam kết tiến hành.
Trưng cầu ý dân về bãi nhiệm Tổng thống Nicolas Maduro hoặc tổ chức tổng tuyển cử trước thời hạn.
Cảnh sát Indonesia vừa bắn chết hai nghi phạm khủng bố và bắt giữ hai đối tượng khác.
Vài ngày sau khi nước này đập tan các âm mưu đánh bom liều chết của một nhóm có liên quan đến tổ chức.
Nhà nước Hồi giáo tự xưng IS gần thủ đô Jakarta dịp lễ Giáng sinh.
Theo cảnh sát quốc gia Indonesia, hai nghi can khủng bố bị bắn tại một ngôi nhà ở Purwakarta.
Cách Jakarta 100 km về phía đông sau khi có hành vi chống cự và tấn công cảnh sát.
Lực lượng cảnh sát đột kích căn nhà trên sau khi tiến hành thẩm vấn hai đối tượng tình nghi khác sáng cùng ngày.
Lục soát căn nhà sau đó, lực lượng chức năng đã thu giữ được nhiều vũ khí sắc nhọn.
Song không phát hiện thấy chất nổ.
Theo cảnh sát, các nghi phạm bị bắt và hai kẻ bị bắn chết đều là thành viên của Jama.

Nhóm phiến quân địa phương nhận được sự hậu thuẫn của IS và cũng là lực lượng đứng đằng sau vụ tấn công hồi tháng 11 vào một nhà thờ trên đảo Borneo.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Tình trạng ô nhiễm không khí tại thủ đô Tehran của Iran đã lên đến mức báo động khi các biện pháp chống ô nhiễm không có hiệu quả.
Kênh truyền hình Press TV của Iran cho biết chỉ số chất lượng không khí ở Tehran ở mức 150.
Tức là cao gấp hơn 3 lần giới hạn chỉ số lý tưởng.
Con số này cũng cho thấy chất lượng không khí ở Tehran.
Đang ở mức báo động cao thứ ba, mức không tốt cho sức khỏe.
Trước tình hình ô nhiễm trên, văn phòng thị trưởng Tehran đã thông báo đóng cửa toàn bộ trường học và nhà trẻ trong ngày 24 tháng 12.
Trong khi khuyến cáo người dân hạn chế ra ngoài đường.
Từ tháng 11 vừa qua, chính quyền thành phố đã ban hành nhiều biện pháp hạn chế phương tiện để giảm ô nhiễm không khí.
Các trường học ở Tehran cũng được lệnh kéo dài thời gian đóng cửa vì ô nhiễm, song tình trạng ô nhiễm vẫn chưa được cải thiện.
Trước thực trạng biến đổi khí hậu ngày càng nghiêm trọng, có thể nhận thấy cuộc chiến chống biến đổi khí hậu trên quy mô toàn cầu trong năm 2000.
Đã có được những động lực to lớn, biến lời nói thành hành động thực chất cụ thể, đặc biệt khi Hiệp định Paris đã chính thức có hiệu lực từ cuối năm.
Các sông băng trên khắp thế giới đang tan chảy.
Mới đây nhất, các nhà khoa học Mỹ khẳng định nguyên nhân hiện tượng này gần như 100% là do biến đổi khí hậu.
Tốc độ tan chảy các núi băng khổng lồ cũng đã tăng nhanh hơn.
Nếu lượng băng ở Nam Cực tan chảy hết, nước biển dâng lên hàng chục mét và khiến bản đồ lục địa trên trái đất phải vẽ lại.
Năm 2016 tiếp tục đà tăng nhiệt và sẽ là năm nóng kỷ lục.
Trước đó, các năm 2015 và 2014 cũng đã lần lượt phá kỷ lục là năm nóng nhất từ trước tới nay.
Nhiệt độ ở Nam Cực và Bắc Cực đang tăng cao một cách bất thường, khiến số khu vực nước biển không thể đóng băng.
Theo giới khoa học, biến đổi khí hậu và tình trạng ấm lên toàn cầu đã dẫn đến các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan. Trong bối cảnh đó, Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu chính là điểm sáng chói nhất.
Trong năm 2016, khi chính thức có hiệu lực vào tháng 11, chỉ hơn 11 tháng sau khi được ký kết.
Hiệp định cam kết giữ mức tăng nhiệt độ trái đất dưới 2 độ C này là cam kết toàn cầu đầu tiên về khí hậu.
Đây cũng là lần đầu tiên một văn bản quốc tế nhận được sự tham gia mạnh mẽ và nhanh chóng.
Qua đó thể hiện sự ủng hộ đặc biệt của cộng đồng quốc tế.
Có thể nói năm 2016 thực sự đã đánh dấu một năm biến chuyển quan trọng.
Từ những cuộc đối thoại quy mô toàn cầu thành những hành động thực chất.
Với sự tham gia của tất cả các bên liên quan, và những nỗ lực này chắc chắn sẽ còn được tiếp diễn trong năm 2015.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.